Ngân hàng Nhà nước cũng vừa phát đi thông cáo về việc triển khai một số công tác trong dịp Tết Nguyên đán 2000.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước, các ngân hàng nhà nước tỉnh, thành phố tuyệt đối không chi các loại tiền mới in.
Còn nguyên seri nếu còn tồn kho từ 5.000 đồng trở xuống vào lưu thông.
Chỉ chi các loại tiền đã qua lưu thông để đáp ứng nhu cầu thanh toán của người dân.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các đơn vị kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp kinh doanh tiền.
Mệnh giá nhỏ trái phép tại các khu di tích đền chùa, lễ hội hoặc kinh doanh trên mạng.
Gây ảnh hưởng đến tình hình lưu thông tiền tệ, đến văn hóa và hình ảnh của đồng tiền Việt Nam.
Đặc biệt, nghiêm cấm cán bộ ngân hàng nhà nước, các ngân hàng lợi dụng, tiếp tay.
Cung cấp các loại tiền mới cho các đối tượng kinh doanh đổi tiền hưởng tranh lệch.
Kể cả việc lựa chọn những đồng tiền đã qua lưu thông nhưng còn mới để tập hợp thành thếp, bó.